mà có thể giảm hơn nữa

Nhất quán quan điểm giữ.

Như vậy gói hỗ trợ giảm giá điện là 11 tỷ đồng.
Và tổng giá trị của gói hỗ trợ viễn thông là 15 tỷ đồng.
Về tài chính ngân sách, Thủ tướng yêu cầu Bộ Tài chính.
Sớm ban hành các chính sách về miễn giảm thuế phí một cách phù hợp.
Thủ tướng lưu ý về tài chính ngân sách cần đẩy mạnh tiết kiệm.
Không bố trí kinh phí cho nhiệm vụ chưa thật sự cần thiết.
Giám sát chặt chẽ nguồn vốn vay.
Đặc biệt nguồn vốn vay từ các nhà tài trợ phục vụ công tác chống dịch covid mười chín.
Thủ tướng cũng lưu ý thiên tai đang ở phía trước.
Vì vậy cần phải có kinh phí dự phòng cần thiết để ứng phó.
Trong thời gian dịch bệnh covid mười chín.
Thì an ninh lương thực cần phải được đặt lên hàng đầu.
Nhằm bảo đảm lương thực hàng ngày cho người dân.
Thủ tướng yêu cầu xuất khẩu lương thực phải có sự kiểm soát chặt chẽ.
Để bảo đảm trong nước không thiếu lương thực.
Đồng thời giải quyết vấn đề giá cho người nông dân.
Bộ Công Thương cần tập trung tháo gỡ khó khăn cho các tập đoàn, tổng công ty.
Ủy ban Quản lý vốn nhà nước chỉ đạo các tập đoàn tổng công ty nhà nước.
Nỗ lực thực hiện kế hoạch sản xuất kinh doanh đề ra.
Và có đề án điều chỉnh sản xuất kinh doanh phù hợp.
Về giáo dục, Thủ tướng yêu cầu Bộ Giáo dục đẩy mạnh hình thức học trực tuyến.
Và sớm công nhận loại hình đào tạo này.
Đồng thời giảm chương trình học năm nay phù hợp với thực tế của dịch bệnh.
Thưa quý vị, thực hiện lời kêu gọi của Tổng Bí thư Chủ tịch nước Nguyễn Phú Trọng.
Hôm nay, Chủ tịch Quốc hội Nguyễn Thị Kim Ngân đã có thư gửi các đại biểu Quốc hội Việt Nam.
Đề nghị các đại biểu Quốc hội phát huy trí tuệ, tâm huyết và trách nhiệm của mình.
Để sát cánh cùng nhân dân, chính quyền, tổ chức đảng, đoàn thể các cấp.
Trong cuộc chiến đấu phòng chống dịch bệnh.
Chủ tịch Quốc hội cho biết, Ủy ban Thường vụ Quốc hội, các cơ quan của Quốc hội, các đoàn đại biểu Quốc hội.
Cơ quan giúp việc của Quốc hội đã chủ động điều chỉnh các chương trình, kế hoạch công tác.
Phương thức làm việc để đáp ứng yêu cầu cấp thiết của tình hình.
Tạm dừng các cuộc họp, hội nghị chưa cấp thiết, các hoạt động giám sát, khảo sát tại bộ, ngành, địa phương.
Trong thư, Chủ tịch Quốc hội nhấn mạnh, Ủy ban Thường vụ Quốc hội sẵn sàng thực hiện các nhiệm vụ được hiến định.
Luật định để cùng chính phủ kịp thời ban hành các quyết sách cần thiết cho việc phòng chống dịch bệnh.
Nhân dịp này, Chủ tịch Quốc hội cũng gửi những tình cảm chân thành, chia sẻ những khó khăn, vất vả.
Và trân trọng cảm ơn sự đóng góp, hy sinh của các lực lượng trong tuyến đầu chống dịch.
Trong đó có sự tham gia của những đại biểu Quốc hội đang công tác trong ngành y và trong quân đội, công an.
Chuyển sang một thông tin đáng chú ý khác.
Theo báo cáo của Viện Vệ sinh Dịch tễ Trung ương, tới 19 h ngày 1 tháng 4 đã ghi nhận thêm 6 ca mắc COVID-19 mới.
Trong đó có 2 người là nhân viên của công ty trách nhiệm hữu hạn Trường Sinh.
Một người tới khám bệnh tại Bệnh viện Bạch Mai và ba người từ nước ngoài trở về.
Được cách ly tập trung ngay sau khi nhập cảnh.
Bệnh nhân số 213, bệnh nhân nữ 40 tuổi, có địa chỉ tại khu đô thị Thanh Hà, Cự Khê, Thanh Oai, Hà Nội.
Bệnh nhân số 214, bệnh nhân nữ 45 tuổi, nhân viên công ty Trường Sinh, cung cấp dịch vụ cho bệnh viện Bạch Mai.
Bệnh nhân số 215, bệnh nhân nam 31 tuổi, nhân viên công ty Trường Sinh, có địa chỉ tại Trường Trinh, Phương Mai, Đống Đa, Hà Nội.
Bệnh nhân được cách ly từ ngày 30 tháng.
Bệnh nhân số 216, bệnh nhân nữ 48 tuổi, quê ở Quảng Ninh, từ Đức trở về Việt Nam trên chuyến bay SU 290 ngày 23 tháng 3.
Bệnh nhân số 217, bệnh nhân nữ, 25 tuổi, quốc tịch Việt Nam, địa chỉ tại Khánh Sơn 2, Nam Đàn.
Nghệ An. Bệnh nhân từ Nhật Bản về nước ngày 25 tháng 3 trên chuyến bay số hiệu NH854, ghế 31K.
Bệnh nhân 218, bệnh nhân nữ 43 tuổi, quốc tịch Việt Nam, có địa chỉ tại Phú Xá, Thái Nguyên.
Bệnh nhân về nước trên chuyến bay SU 290, số ghế 46G ngày 25 tháng 3.
Cùng tính đến 19 giờ hôm nay, số bệnh nhân mắc COVID-19 khỏi bệnh ở Việt Nam là 63 người.
Số bệnh nhân có kết quả xét nghiệm âm tính lần 1 là 54, lần thứ hai là 43 người.
Tuân thủ nghiêm túc chỉ thị.
Của Thủ tướng về cách ly xã hội không phải là thực hiện phong tỏa, ngăn cấm.
Mà kêu gọi mọi người thực hiện theo hướng dẫn của Bộ Y tế, hạn chế tối đa tiếp xúc.
Chỉ đi ra ngoài khi cần thiết là nội dung được Phó Thủ tướng Vũ Đức Đam nhấn mạnh.
Trong cuộc họp Ban Chỉ đạo Quốc gia phòng chống COVID-19 diễn ra vào chiều nay.
Tại cuộc họp, các thành viên ban chỉ đạo thảo luận các vấn đề kiểm soát ổ dịch Bạch Mai.
Quán bar Buddha ở thành phố Hồ Chí Minh, vấn đề trang thiết bị y tế bảo đảm.
Cho việc chữa trị bệnh nhân covid mười chín hay thực hiện nghiêm chỉ thị của Thủ tướng về cách ly xã hội.
Hiện hai ổ dịch này đã xác định được nguồn lây nhiễm chính và tiến hành thống kê.
Ra soát các đối tượng có nguy cơ lây nhiễm.
Ngoài ra, mỗi ca dương tính mà chưa xác định được nguồn lây đều được coi là một ổ dịch tiềm năng.
Nếu thực hiện đúng, nghiêm sự chỉ đạo thì dịch sẽ được kiểm soát tốt, không lây lan ra cộng đồng.
Việc Thủ tướng ký quyết định là dịch bệnh trên cả nước thì có ba cái mục tiêu.
Mục tiêu thứ nhất là để làm tăng thêm cái tinh thần trách nhiệm của các lực lượng chống dịch trên từng địa bàn, trong từng ngành.
Mục tiêu thứ hai là cũng để người dân nhận thức rõ hơn cái trách nhiệm của mình trong việc tham gia thực hiện.
Thực sự mỗi người dân là một chiến sĩ tham gia chống dịch.
Và thứ ba.
Tất cả các lực lượng tham gia chống dịch trên cả nước của ngành y tế, của quốc phòng, của công an và của các lực lượng khác.
Thì được hưởng cái chế độ chính sách trong thời gian chống dịch.
Mặc dù tỷ lệ tử vong của các bệnh nhân nhiễm COVID-19 trên thế giới tăng cao.
Tuy nhiên, Việt Nam đến thời điểm hiện tại chưa ghi nhận ca nhiễm nào tử vong.
Đây là thành tiệu lớn của ngành y tế.
Hiện có 4 bệnh nhân nặng thở máy, 3 bệnh nhân đã được cai máy thở.
Chỉ còn lại một bệnh nhân chuẩn bị chuyển qua dùng máy thở.
Đối với công tác xét nghiệm, để làm rõ thắc mắc đối với kết quả xét nghiệm có thể có sự thay đổi.
Đại diện Bộ Y tế cho biết.
Về xét nghiệm thì hiện giờ chúng ta có hai loại xét nghiệm chính.
Một loại xét nghiệm là dùng máy để phát hiện ra con virus covid 19.
Và một loại là sử dụng xét nghiệm nhanh để phát hiện ra kháng thể của con virus này.
Các loại xét nghiệm.
Test nhanh thì được sử dụng trong trường hợp mà khi dịch đã lan rộng.
Hoặc là sử dụng trong một cộng đồng nhỏ mà chúng ta cần phân loại ngay.
Tuy nhiên vẫn phải xét nghiệm lại đối với cả việc sử dụng xét nghiệm bằng máy.
Để khẳng định lại các trường hợp dương tính hay không.
Hiện thành phố Hà Nội đã sử dụng xét nghiệm nhanh để sơ bộ đánh giá mức độ lây lan.
Từ đó có phương án ứng phó phù hợp.
Hiện cả thế giới cũng chưa có thuốc đặc trị cũng như phác đồ điều trị chuẩn.
Đội ngũ thầy thuốc của chúng ta đang ngày đêm tìm tòi, thử nghiệm.
Kết hợp với kinh nghiệm từ đồng nghiệp quốc tế để có phương án điều trị tốt nhất cho từng ca bệnh.
Chiều nay mùng 1 tháng 4, Ban chỉ đạo phòng chống dịch COVID-19 của thành phố Hà Nội đã họp giao ban.
Tại cuộc họp, Chủ tịch Ủy ban nhân dân thành phố Hà Nội Nguyễn Đức Trung đã khẳng định.
Thành phố đang kiểm soát và làm chủ tình hình.
Đồng thời tiếp tục đề nghị người dân thực hiện nghiêm túc yêu cầu cách ly cộng đồng. Ông Nguyễn.
Đức Trung cũng đưa ra thông tin tất cả các bệnh viện của thành phố hiện nay chỉ có 300 máy thở.
Vì vậy, sự tham gia của người dân trong phòng chống dịch bệnh thời điểm này là rất quan trọng.
Liên quan đến xét nghiệm nhanh, ông Nguyễn Đức Trung cho biết.
Trong tối nay và sáng mai, thành phố sẽ nhận thêm khoảng 120.000 mẫu test nhanh.
Từ mai, thành phố sẽ mở rộng các điểm test nhanh cho người dân tại các quận huyện như Đống Đa.
Hoàng Mai, Long Biên, Hai Bà Trưng, Thanh Trì.
Những người có dấu hiệu ho sốt và đi từ nước ngoài về đều có thể lấy mẫu test nhanh.
Trong ngày 31 tháng 3, trong số 783 trường hợp được xét nghiệm.
Đã phát hiện 4 trường hợp có kết quả dương tính.
Tuy nhiên, sau khi làm lại với xét nghiệm PCR.
Thì có 3 trường hợp âm tính và một trường hợp đang chờ kết quả.
Hôm nay, Trung tâm Kiểm soát Bệnh tật thành phố Hà Nội đã tiến hành lấy mẫu xét nghiệm COVID lần 2.
Cho toàn thể cán bộ nhân viên của Bệnh viện Bạch Mai.
Dự kiến trong ngày hôm nay sẽ có từ 1.400 đến 2.000 mẫu được lấy và mang đi xét nghiệm.
Mười bàn lấy mẫu, danh sách được phân theo các khoa, phòng.
Được chia theo khung giờ nên khá nhanh chóng và an toàn theo quy tắc một chiều.
Công tác lấy mẫu xét nghiệm lần thứ hai cho cán bộ, nhân viên của Bệnh viện Bạch Mai.
Được thực hiện theo đúng quy trình phòng chống lây nhiễm, bảo đảm kết quả chính xác nhất.

Các quy trình lấy mẫu thử lần thứ hai cho toàn bộ cán bộ nhân viên của bệnh viện Bạch Mai để làm sao mà cái quy trình phòng chống lây nhiễm được đảm bảo và cái xét nghiệm.

Cung ứng thiết bị y tế, lương thực, tài chính.
Đây là việc làm có ý nghĩa rất lớn để cán bộ nhân viên Bệnh viện Bạch Mai.
Yên tâm, vững tin chiến thắng dịch bệnh này.
Tôi nghĩ rằng đây là một trong những cái giúp đỡ, ủng hộ rất là mạnh mẽ.
Từ Thường trực Thành ủy, Hội đồng nhân dân, Ủy ban nhân dân.
Cũng như toàn thể nhân dân của thành phố Hà Nội đối với Bạch Mai.
Món quà này không chỉ mang về vật chất.
Còn mang ý nghĩa rất sức là quan trọng về tinh thần.
Chúng tôi yên tâm, vững tin vào chiến thắng cái dịch bệnh này.
Cùng với điểm lấy mẫu xét nghiệm tại Bệnh viện Bạch Mai.
Các khu vực kiểm tra nhanh cũng vẫn đang được duy trì.
Các trường hợp dương tính sau kiểm tra nhanh sẽ được xét nghiệm khẳng định.
Bằng real time PCR với test kit do Việt Nam sản xuất.
Cho kết quả sau từ 2 đến 2,5 giờ.
Độ chính xác đạt 100%, trong khi kiểm tra nhanh.
Theo các thông tin chưa chính thức thì độ chính xác đạt khoảng.
Ghi nhận tại thành phố Đà Nẵng trong ngày đầu tiên thực hiện chỉ thị số 16.
Của Thủ tướng Chính phủ về thực hiện các biện pháp cấp bách phòng chống dịch COVID-19.
Người dân đã hạn chế ra đường, hoạt động cung cấp nhu yếu phẩm hàng ngày.
Tại các chợ, siêu thị vẫn diễn ra bình thường, cơ bản bảo đảm cung cấp đủ.
Cho nhu cầu của người dân trong đợt cao điểm chống dịch COVID-19.
Chiều qua, sau khi Thủ tướng ban hành chỉ thị số 16.
Tình trạng người dân hoang mang, lo lắng đổ xô đến các chợ siêu thị.
Tích chữ thực phẩm đã xảy ra, nhu cầu của người dân tăng đột biến so với ngày thường.
Tuy nhiên hôm nay trong ngày đầu tiên thực hiện chỉ thị của Thủ tướng Chính phủ.
Hoạt động tại các chợ đã diễn ra bình thường, sức mua có tăng khoảng 30.
Nhưng giá cả vẫn bảo đảm bình ổn.
Cũng từ hôm nay, các mặt hàng không thiết yếu sẽ tạm ngừng hoạt động.
Tiểu thương tại các chợ cũng sẵn sàng chấp hành chủ trương của thành phố và của chính phủ.
Cùng với các địa phương trên cả nước.
Ngày đầu tiên thực hiện cách ly toàn xã hội theo chỉ thị số 16 của Thủ tướng Chính phủ.
Đường phố, công sở, hàng quán và cuộc sống của người dân tại thành phố Đà Lạt.
Tỉnh Lâm Đồng đã có nhiều sự thay đổi.
Người dân chấp hành tốt việc hạn chế đi lại.
Hầu hết các cửa hàng buôn bán lớn nhỏ đều đóng cửa.
Lác đác vài cơ sở buôn bán nhưng treo bảng thông báo không phục vụ khách tại quán.
Chỉ bán mang về.
Tại các cơ quan đơn vị nhà nước từ thành phố đến các xã phường.
Đều thực hiện nghiêm việc bố trí cán bộ công chức cần thiết.
Đủ đáp ứng giải quyết các công việc quan trọng tại cơ quan đơn vị.
Số cán bộ công chức còn lại được cho phép sử dụng công nghệ thông tin làm việc tại nhà.
Thực hiện chỉ thị số 16 của Thủ tướng Chính phủ, sáng nay mùng 1 tháng 4.
Tỉnh Đắk Lắk đã thành lập đoàn liên ngành tiến hành kiểm tra các cơ sở kinh doanh.
Cửa hàng ăn uống để phòng chống dịch COVID-19 trên địa bàn.
Nhiều hàng quán đã dán thông báo nghỉ kinh doanh, đóng cửa.
Tuy nhiên vẫn còn một số hàng quán ăn uống, quán cà phê.
Ở khu vực trung tâm thành phố Buôn Ma Thuột chưa thực hiện tốt.
Trong những ngày tới, các ngành chức năng sẽ tiếp tục kiểm tra.
Nhắc nhở chủ các hàng quán thực hiện tốt chỉ đạo của Thủ tướng Chính phủ và của tỉnh.
Góp phần phòng chống hiệu quả dịch COVID-19 tại địa phương.
Thưa quý vị, hôm nay là ngày đầu tiên thực hiện cách ly toàn xã hội trong vòng 15 ngày trên phạm vi toàn quốc.
Trong lúc này, một trong những giải pháp quan trọng nhất để phòng dịch lây lan đó là hạn chế tiếp xúc xã hội.
Đây là khái niệm được nhắc tới liên tục trên các phương tiện truyền thông và được chính phủ nước ta.
Cũng như nhiều nước khuyến cáo thực hiện.
Biện pháp này đã được áp dụng hiệu quả trong đại dịch.

Và tại thành phố Mexico trong đại dịch cúm năm 2000.
Về cơ bản, hạn chế tiếp xúc xã hội là nên giữ một khoảng cách cụ thể giữa bạn và mọi người xung quanh.
Tránh đi tới những nơi đông người, hạn chế sử dụng phương tiện công cộng, nên làm việc tại nhà.
Phương pháp này được sử dụng nhằm hạn chế virus lây lan và giảm nguy cơ lây nhiễm chéo trong cộng đồng.
Chính bởi hiệu quả của phương pháp này nên nhiều quốc gia đang kêu gọi công dân của mình áp dụng.
để phòng chống đại dịch covid mười chín.
Hình ảnh người dân ngồi cách nhau khi đi xe buýt, các cửa hàng ăn uống sử dụng thiết bị không người lái thay thế cho nhân viên.
Hay ở nhà khi không có việc cần thiết là một trong những ví dụ cho thấy hạn chế tiếp xúc xã hội góp phần giải nguy cơ lây nhiễm chéo trong cộng đồng.
Thủ tướng Chính phủ thì cũng có vừa cái chỉ thị số 16 liên quan đến cách ly xã hội.
Vậy thì đây cũng là một cái giải pháp để giảm thiểu cái việc tiếp xúc trực tiếp giữa con người với con người với nhau.
Vậy thì theo ông đánh giá thì cái tầm quan trọng của việc hạn chế tiếp xúc xã hội hiện nay đó là gì ạ? Cái này là vô cùng cần.